Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và theo nguyện vọng của những công dân Việt Nam tại Trung Quốc.
Sáng nay, Bộ Ngoại giao phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh, Trung Quốc và các bộ ngành có liên quan.
Tiến hành đưa 30 công dân Việt Nam từ Vũ Hán, Trung Quốc trở về nước.
Sau khi chuyến bay HVN 68 hạ cánh xuống sân bay quốc tế Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh vào 5 giờ 4 phút sáng nay.
Ngày mười tháng 2, các cơ quan chức năng của Việt Nam đã nhanh chóng làm thủ tục khử trùng.
Và kiểm tra y tế theo quy định phòng dịch cho 30 công dân.
Hiện toàn bộ số công dân nêu trên, đặc biệt là một nữ hành khách đang mang thai 8 tháng.
Có tình trạng sức khỏe ổn định, tinh thần tốt và sẽ được cách ly, theo dõi y tế theo quy định.
Trước đó, chính máy bay này đã vận chuyển trang thiết bị, vật tư y tế của chính phủ và nhân dân.
Cùng Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tặng chính phủ và nhân dân Trung Quốc.
Đồng thời cũng giúp đưa 11 công dân Trung Quốc ở Việt Nam về Vũ Hán.